Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến phương án đón khách du lịch quốc tế.
Trong tình hình mới, được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề cập tại cuộc họp trực tuyến.
Với lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và các địa phương Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam, Đà Nẵng và Quảng Ninh.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, lộ trình mở cửa.
Phục hồi các hoạt động du lịch quốc tế khẩn trương nhưng phải đảm bảo đầy đủ các quy định.
Triển khai khoa học an toàn.
Trong đó, đối với giai đoạn 1 từ tháng 11 năm 2021.
Việc đón du khách nước ngoài đến năm tỉnh thành nói trên phải nêu rõ chi tiết điểm đến, khu du lịch, nghỉ dưỡng cụ thể.
Ví dụ khách quốc tế đến Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang không phải là toàn bộ đảo mà có quy định cụ thể là những địa điểm nào.
Những du khách hoàn thành chương trình du lịch tại điểm đến đầu tiên trong thời gian 7 ngày.
Muốn tiếp tục đi tới những điểm khác thì phải thực hiện xét nghiệm theo quy định của Bộ Y tế.
Đối với giai đoạn 2, từ tháng 1.
Năm 2022, các địa phương có thể đăng ký để thí điểm đón khách nước ngoài phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Trong trường hợp một số địa phương sẵn sàng tham gia giai đoạn 2 từ trước tháng 1 năm 2022.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch xem xét quyết định việc mở cửa hoàn toàn trong lĩnh vực du lịch cần căn cứ cụ thể vào tình hình dịch bệnh.
Những kinh nghiệm tổng kết từ giai đoạn 1, giai đoạn 2.
Phó Thủ tướng giao Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch chủ trì, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành khẩn trương xây dựng, ban hành văn bản hướng dẫn việc đón khách du lịch trong giai đoạn đầu để các địa phương căn cứ vào đó thực hiện.
Ubnd các tỉnh, thành căn cứ vào hướng dẫn này để quyết định áp dụng những biện pháp, điều kiện đảm bảo an toàn, kiểm soát được dịch bệnh khi đón du khách nước ngoài.
Tất cả các biện pháp, điều kiện phải đảm bảo an toàn dịch bệnh, công khai để khách du lịch biết trước khi quyết định đến địa phương.
Đối với thủ tục nhập cảnh, Phó Thủ tướng yêu cầu thực hiện theo quy định, tổ chức nhập cảnh cho du khách thuận lợi, an toàn.
Ứng dụng số về an toàn dịch bệnh dành cho du khách quốc tế sử dụng trong quá trình xuất nhập cảnh và ở tại Việt Nam cần đơn giản và thuận tiện.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh diễn ra vẫn còn phức tạp với những diễn biến khó lường.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách, biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.